Để là tăng cân rồi trị bệnh đối với cái động vật nuôi.
Nhưng mà qua cơ sở khoa học thì chưa có chứng minh rằng các cái động vật mà ăn cây cần sa sẽ là giảm bệnh.
Qua đó thì khuyến cáo người dân đây là những hành vi vi phạm pháp luật.
Không có những cái vấn đề mà trồng cây cần sa để là tăng gia về đối với tăng trọng của các động vật nuôi hoặc là phòng ngừa bệnh.
Tác hại của thuốc phiện, của cây anh túc, cần sa là đã rõ.
Tuy nhiên, vẫn nhiều người phớt lờ những quy định của pháp luật, vẫn bất chấp trồng loài cây này.
Lực lượng công an sẽ tiếp tục nắm địa bàn, xử lý nghiêm khắc các trường hợp cố tình trồng cây chứa chất ma túy hoặc bao che không tố giác.